Hiện giá chuối bán tại vườn ở Đồng Nai đang giảm giá kỷ lục, chỉ còn 1.500 đến 2.000 đồng một kg nhưng vẫn không có người mua.
Nhiều chủ vườn buộc phải để chuối chín rục tại vườn rồi vứt cho gia súc gia cầm ăn.
Tại xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, Đồng Nai, nơi có hơn 100 hectare diện tích trồng chuối.
Người dân đang gặp cảnh khốn đốn khi chuối bước vào vụ thu hoạch nhưng thương lái không mặn mà thu mua với lý do không xuất khẩu được.
Theo người dân tại huyện Trảng Bom, thời điểm này năm trước, giá chuối bán tại vườn giao động từ 13 đến 17 đồng một kg.
Năm nay, dù giá thấp xuống cả chục lần, còn 1.500 đến 2.000 đồng một kg nhưng vẫn không tìm thấy người mua.
Nguyên nhân là do thương lái Trung Quốc ngừng thu mua đã khiến nguồn cung vượt cầu, giá chuối rớt xuống mức rất thấp.